Bộ Thông tin và Truyền thông vừa ban hành thông tư số 47/2017 quy định hạn mức khuyến mại đối với dịch vụ thông tin di động mặt đất.
Theo đó, kể từ ngày 1 tháng 3 tới đây, các nhà mạng chỉ được khuyến mại tối đa là 20% cho thuê bao trả trước.
Theo đó, mức giá trị tối đa được khuyến mãi áp dụng cho thuê bao di động trả trước sẽ bị giới hạn ở mức 20.
Đối với thuê bao trả sau, mức trần mà các nhà mạng được phép áp dụng là 50.
Trong thông tư này, Bộ Thông tin và Truyền thông cũng quy định rõ khách hàng thường xuyên của dịch vụ viễn thông gồm các thuê bao di động trả sau.
Thuê bao trả trước chuyển sang trả sau và thuê bao trả trước đã sử dụng dịch vụ liên tục tối thiểu một năm.
Và tổng giá trị cước đã thanh toán cho nhà mạng tối thiểu từ 1 triệu đồng.
Quy định này được áp dụng nhằm đảm bảo tính cạnh tranh của các nhà cung cấp dịch vụ cũng như đảm bảo quyền lợi của khách hàng đang sử dụng.
Đồng thời, việc phát triển thuê bao trả sau cũng được khuyến khích để hạn chế tình trạng cuộc gọi và tin nhắn rác.
Thông tư có hiệu lực từ ngày 1 tháng 3 năm 2018.